Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chấp thuận điều chỉnh chức năng quy hoạch sử dụng khu công viên khoa học và công nghệ tại phường Long Phước, quận 9, nơi đây dự kiến sẽ là khu công nghệ cao thứ hai của thành phố.
Khu công viên khoa học và công nghệ tại phường Long Phước, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh có tổng diện tích khoảng 195 ha, sẽ là nơi kết nối tri thức giữa các trường đại học, viện nghiên cứu và doanh nghiệp công nghệ cao, tạo môi trường thuận lợi để ươm tạo các doanh nghiệp công nghệ hàng đầu của thành phố và có sứ mệnh dẫn hướng phát triển các ngành công nghiệp công nghệ cao chủ lực của thành phố và.

Là khu vực nghiên cứu, thực nghiệm, cải tiến và chuyển giao công nghệ.
Mối quan hệ mật thiết với khu vực công nghệ cao thành phố hiện hữu, là khu vực dành cho các doanh nghiệp kỹ thuật cao với mục tiêu áp dụng triển khai các thành tựu khoa học công nghệ mới nhất cũng như nghiên cứu cải tiến, cùng với khu công nghệ cao hiện hữu là một trong ba khu công nghệ hạt nhân quan trọng trong cấu trúc đô thị sáng tạo phía đông thành phố, gồm các quận 2, quận 9 và Thủ Đức.